chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Mẹ nghệ sĩ Đức Tiến vẫn không tin con mình đã ra đi mãi mãi.
Bà Ánh rơm rớm nước mắt, nhìn dòng người liên tục ra vào, đôi mắt thất thần sau nhiều đêm mất ngủ khi nghe tin con trai út đã ra đi đột ngột tại Mỹ.
Vài ngày trước, bà đã tự tay chọn ảnh, chọn đồ để lập bàn thờ viếng con tại nhà riêng ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đây, mỗi lần về Việt Nam, diễn viên Đức Tiến luôn chăm sóc mẹ kỹ càng.
Vì vậy bà Ánh muốn đoạn đường cuối bà sẽ tự mình tiễn đưa con.
Bà Ánh chia sẻ.
Ban đầu mọi thông tin đều ở Mỹ nên bà vẫn chưa nắm được nhiều.
Mãi đến khi được xác nhận, bà gần như suy sụp, xỉu ngay tại chỗ.
Tuần nào Đức Tiến cũng gọi cho tôi hết, tuần trước nó cũng điện, thì khoảng vài ngày sau thì em mất.
Cuộc điện thoại cuối vào hôm chủ nhật, mấy mẹ con bà cháu còn cười giỡn, nói khoảng 10 phút rồi thôi cho bé mèo đi ngủ.
Mẹ Đức Tiến cho biết, con trai ở bên Mỹ, còn mẹ sinh sống tại Việt Nam nên thời gian hai mẹ con gặp nhau rất ngắn ngủi.
Bà cũng không bao giờ hỏi han về cuộc sống.
Làm ăn hay can thiệp vào đời tư của con.
Bà chưa bao giờ khuyên Đức Tiến về Việt Nam lập nghiệp mà tôn trọng cuộc sống riêng của con.
Dù tôi sống đơn chiếc, nhưng vì mình là người mẹ, mình phải hy sinh cho con.
Lúc trước Tiến rủ tôi đi Mỹ nhưng tôi không chịu đi.
Ở đây gần gũi bà con, anh chị em.
Bên đó chỉ có Tiến và Bình Phương.
Tuy ít gặp mặt nhưng bà Phương vẫn thường xuyên theo dõi con qua mạng xã hội.
Trên mạng xã hội, cố nghệ sĩ Đức Tiến thường xuyên than hay nhức đầu, mất ngủ, mệt.
Bà bèn khuyên con nên đi khám bệnh, bớt chút thời gian làm việc để giữ gìn sức khỏe.
Hiện tại bà Ánh vẫn chưa dám liên hệ bên Mỹ để biết tình hình của con.
Bà cho biết, ngoài đó người ta rất trộn rộn, khi nào xong xuôi hết thì bà mới nói chuyện.
Tôi nói thì không giải quyết được gì.
Quá trình xin visa đi Mỹ thăm con trai, tôi bối rối quá nên chưa làm, mới chụp hai tấm hình.
Tôi hiện tại không có đầu óc để nghĩ nhiều.
Tôi chỉ tự nhủ, giờ tôi qua thì chuyện cũng đã rồi, cũng không thể gặp mặt được con.
Để bên đó xong xuôi rồi tôi qua.
Thắp cho con nén nhang.
Đức Tiến sinh năm 1980, quê gốc ở Đồng Nai, tốt nghiệp Đại học Sư phạm Kỹ thuật, khoa Điện điện tử.
Sau đó rẽ ngang sang làng mốt và phim ảnh.
Anh từng nổi tiếng trong làng người mẫu vào những năm 2000.
Đoạt cúp vàng Moral Star tại Hàn Quốc năm 2010.
Anh đóng nhiều phim truyền hình như Trở về, Chuyện tình đảo Ngọc, Vợ của chồng tôi.
Sau khi Đức Tiến qua đời, mạng xã hội lan truyền một số thông tin liên quan đến nam diễn viên.
Trong đó đáng chú ý là tin đồn anh bị bệnh.
Tim từ nhỏ, hay Hoa hậu Bình Phương, vợ anh đang mang thai con thứ hai.
Điều đó khiến một số người xem không khỏi hoang mang.
Em gái ruột Đức Tiến cho biết, thông tin nam diễn viên Dốc Sương Mù mắc bệnh tim bẩm sinh là không đúng.
Cô nói thêm, anh Tiến từ bé đến lớn không có bệnh nền về tim.
Với thông tin Hoa hậu Bình Phương đang mang thai, em gái Đức Tiến nói.
Đây là chuyện trong gia đình nên tôi không chia sẻ, có gì chị Bình Phương sẽ phản hồi với mọi người.
Cùng thời điểm, Gigi Phương Trinh thay mặt Hoa hậu Bình Phương lên tiếng.
Về một số thông tin không chính xác liên quan đến Đức Tiến.
Cô nói do có sự nhầm lẫn nên dẫn đến việc có những thông tin như Bình Phương đang mang thai đứa con thứ hai.
Hay Đức Tiến bị bệnh tim bẩm sinh từ nhỏ.
Vợ cũ Bằng Kiều khẳng định đây là những thông tin sai sự thật.
Trước đó, ngày 20 tháng 5, ca sĩ Thanh Thảo đăng video chia sẻ khoảnh khắc cuối đời của Đức Tiến tại nhà bạn.
Trong video, Đức Tiến bổ mít cho nhóm bạn, đây cũng là quà.
Trong video, những người bạn bất ngờ trước hành động bổ mít nhanh của Đức Tiến.
Thanh Thảo là người ghi lại hình ảnh của nam diễn viên trước khi đột quỵ tại nhà và mất trong bệnh viện.
Thanh Thảo viết, tôi chưa kịp ăn miếng mít nào mà bạn đi đâu rồi Đức Tiến, bạn biết ai cũng thương bạn mà.
Không ai chấp nhận được sự thật này đâu, Tiến ơi.
Trước đó, một trong những người bạn ăn tiệc cùng Đức Tiến chia sẻ đau lòng khi chứng kiến khoảnh khắc nam diễn viên đột quỵ.
Một người bạn chia sẻ, đang đùa giỡn với nhau.
Bạn còn kêu người này người kia kéo mình ra để chọc phá.
Vừa ăn miếng mít bạn sẻ, nhìn thấy bạn nằm đó mà cả nhóm bất lực, đau lắm.
Vừa mới đó, thoắt đã vụt mất.
Trước mặt, sau lưng, chung quanh đều ngỡ ngàng.
Còn vừa đùa giỡn với nhau, vài phút sau đã ở thế giới khác, không nói nên lời, bần thần và bối rối.
Cùng có mặt lúc đó, Khánh Hoàng nói anh sốc và ám ảnh đến mất ngủ.
Anh kể Đức Tiến đang dọn dẹp, sau khi xẻ mít thì gục xuống.
Chỉ khoảng 30 phút đến bệnh viện, Bình Phương, vợ nam diễn viên, gọi điện từ bệnh viện thông báo Đức Tiến mất.
Anh nói tôi sốc và ám ảnh đến mất ngủ.
Dưới phần bình luận, đồng nghiệp bày tỏ sự thương tiếc.
Trước sự ra đi đột ngột của Đức Tiến, nhiều nghệ sĩ để lại bình luận sốc, chia buồn.
Người bạn trong nhóm đưa Đức Tiến đi cấp cứu nói bị sốc khi nghe tin bác sĩ báo tin anh qua đời.
Vì trước đó trong nhóm chỉ nghĩ anh ngất đi vì mệt.
Trước khi qua đời, trang cá nhân của Đức Tiến đăng hình ảnh đến lễ Phật đản tại Thiền viện Minh Quang Đăng, Atlanta của Mỹ.
Trước đó vài ngày, anh đăng ảnh chụp cùng danh ca Hương Lan tại show Mẹ là tình yêu.
Hiện hình ảnh về những ngày cuối đời của Đức Tiến được khán giả và người hâm mộ quan tâm, chia sẻ nhiều.
Ngoài ra, Đức Tiến có nhiều ý định nhưng chưa thực hiện được.
Trong năm 2025, nam diễn viên muốn về Việt Nam ăn Tết sau nhiều năm xa xứ.
Anh cũng có tâm nguyện làm từ thiện ở quê nhà.
Anh còn chia sẻ ý định về mua miếng đất bên cạnh nhà bạn tại Việt Nam để dưỡng già.
Vào tháng 4 vừa qua, Đức Tiến tái xuất màn ảnh rộng sau 12 năm với phim điện ảnh Đóa hoa mong manh.
Anh đã tâm sự về công việc và cuộc sống ở Mỹ.
Anh cho biết không còn ham muốn nổi tiếng hay kiếm tiền, chọn cuộc sống bình lặng để có thời gian bên vợ con.
Ngay sau khi tin tức về sự ra đi của cố diễn viên được xác nhận.
Đạo diễn, diễn viên Mai Thu Huyền cũng là người bạn thân trong nghề của Đức Tiến.
Đã đăng tải dòng trạng thái dài.
Về khoảng thời gian đồng hành cùng cố diễn viên trong quá trình sản xuất và phát hành bộ phim Đóa hoa mong manh.
Đây là dự án phim mới của hai người vừa phát hành hồi tháng 4.
Cũng là bộ phim cuối cùng trong sự nghiệp diễn xuất của Đức Tiến.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.